Sau 3 ngày làm việc, ngày 25 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Nam Định lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã họp phiên bế mạc.
Đại hội đã thông qua nghị quyết phát triển kinh tế xã hội giai đoạn tới, trong đó xác định phấn đấu đến năm 2030, Nam Định trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước.
Đại hội đặt mục tiêu đến năm 2025, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 100 triệu đồng một người một năm, thu ngân sách nhà nước đạt trên 10.000 tỷ đồng.
Có 50% số huyện đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao, 25% số xã thị trấn đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu. Huyện Hải Hậu được công nhận huyện nông thôn mới kiểu mẫu.